các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Đồng Nai Nguyễn Phước Huy, biến đổi khí hậu đang làm nền nhiệt độ toàn cầu tăng lên.
Điều này dẫn đến tình trạng mùa khô, hạn hán nắng nóng hơn và mùa mưa lại xuất hiện các cơn mưa lớn trong thời gian ngắn.
Nên có thể gây ra ngập lụt cục bộ ở một số nơi.
Với diễn biến thời tiết như trên sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất nông nghiệp.
Từ đầu năm đến nay, thời điểm nắng nóng nhất xảy ra vào ngày 9 tháng 4 tại thành phố Biên Hòa, nhiệt độ đo được khoảng 40 độ C.
Tuy nhiên, đây là nhiệt độ đo được của ngành khí tượng thủy văn, còn nhiệt.
Độ thực tế ở bên ngoài có những nơi có thể cao hơn từ 2 đến 5 độ C.
Vấn đề đặt ra cho Đồng Nai cũng như các tỉnh thành khác trên cả nước là phải liên kết trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hơn 10 năm trước, các bộ ngành địa phương đã xây dựng các kịch bản ứng phó với biến đổi khí hậu.
Trong đó khuyến khích ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại vào sản xuất nông nghiệp, công nghiệp để chuyển đổi sang sản xuất xanh.
Sản xuất tuần hoàn, giảm phát thải, hạn chế tình trạng nóng lên của trái đất.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, Việt Nam là một trong năm quốc gia sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ biến đổi khí hậu.
Do đó, theo các chuyên gia về môi trường, đã đến lúc Việt Nam phải tăng tốc trong thực hiện các giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tất cả các ngành lĩnh vực đều phải chung tay trong việc bảo vệ môi trường để phát triển bền vững.
Cũng liên quan đến biến đổi khí hậu, mới đây Cơ quan Thời tiết Quốc gia Mỹ vừa lên tiếng cảnh báo.
Điều kiện nóng hơn bình thường sẽ bao trùm hầu hết đất nước vào mùa hè này.
Ở các bang miền Trung và một số khu vực khác, sự kết hợp giữa nắng nóng và thời tiết dự kiến khô hơn bình thường.
Sẽ làm tăng nguy cơ xảy ra hạn hán và hỏa hoạn.
Giới chức Mỹ đầu tuần này nhấn mạnh tầm quan trọng của việc chuẩn bị đối phó với nắng nóng.
Khi họ công bố hướng dẫn về Heat Risk, một công cụ sử dụng thang mã màu để cảnh báo các rủi ro sức khỏe.
Do nhiệt dự kiến xảy ra trong 7 ngày tiếp theo.
Dự báo mùa hè nóng nực có liên quan đến sự chuyển đổi có thể xảy ra từ mô hình khí hậu El Nino sang La Nina.
Vào nửa sau của mùa hè. La Nina làm tăng sức nóng mùa hè ở Mỹ, nhất là khi song hành với biến đổi khí hậu.
Trong khi đó, Nhật Bản cũng dự báo về một mùa hè thiêu đốt sắp tới sau khi nhiệt độ tăng cao bất thường vào cuối tuần qua.
Khi thời tiết cực đoan trở nên thường xuyên hơn, các chuyên gia môi trường cảnh báo rằng điều kiện nóng và khô hơn.
Đe dọa nhiều lĩnh vực từ nông nghiệp đến đánh bắt cá, gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe con người.
Và làm môi trường sống bị tàn phá trầm trọng hơn.
Đáng chú ý, dân số già, vốn chiếm tỷ lệ ngày càng cao ở Nhật Bản, bị đe dọa nặng nề nhất.
Nhiệt độ ở trung tâm thủ đô Tokyo hôm 21 tháng 4 chạm mức cao nhất là 26,1 độ C.
Đây là mức nhiệt thường chỉ được ghi nhận tại thành phố này từ giữa tháng 6.
Một số thành phố khác trên khắp Nhật Bản cũng ấm áp bất thường.
Trong đó, thành phố Sano ở tỉnh Tochigi có nhiệt độ lên tới 27,9 độ C.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản cho rằng nhiệt độ tăng cao là do.
Hệ thống áp suất cao di chuyển qua đảo chính Honshu.
Năm ngoái, Nhật Bản đã ghi nhận mức nhiệt hiếm thấy lên tới 40 độ C vào cuối tháng 7.
Theo tờ New York Times, người dân ở Nam Á và Đông Nam Á cũng phải chịu đựng các đợt nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ chạm mốc 42 độ C.
Nhà chức trách Bangladesh đã yêu cầu đóng cửa trường học trong suốt tuần.
Ngoài ra, cơ quan y tế cảnh báo về nguy cơ xảy ra bệnh liên quan đến nắng nóng.
Thời tiết cực đoan ảnh hưởng không ít.
Cuộc tổng tuyển cử đang diễn ra tại Ấn Độ.
Trong khi đó, theo Reuters, học sinh tại 7.000 trường công lập tại Philippines.
Đã được cho ở nhà học trực tuyến hồi tuần rồi do thời tiết nắng nóng bất thường.
Có thể thấy biến đổi khí hậu đang gây ra nhiều hệ lụy cho nhân loại.
Theo báo cáo mới của OEAV được công bố trong bối cảnh ngày càng nhiều dư luận lo ngại.
Về tác động của tình trạng trái đất nóng lên quá mức đối với các sông băng trên khắp thế giới.
Trong báo cáo nêu rõ tốc độ tan băng đã diễn ra nhanh hơn đáng kể trong 7 năm qua.
OEAV tiến hành nghiên cứu đối với 93 sông băng tại Áo.
Kết quả cho thấy các sông băng này đã mất đi trung bình 23,9 mét, tương đương 78,4 feet vào năm ngoái.
Đánh dấu đợt tan chảy sông băng lớn thứ ba kể từ khi bắt đầu tiến hành các thống kê liên quan vào năm.
Trong số các sông băng nói trên, hai sông băng Paetzer và Rettenbacher có sự suy giảm băng nghiêm trọng.
lần lượt là hai trăm linh ba năm mét và một trăm hai mươi bảy mét
oeav cảnh báo băng này đã diễn ra trong bảy năm qua
Av cảnh báo băng tại Áo có thể biến mất phần lớn trong 45 năm tới.
Trong bối cảnh tình trạng nóng lên cực độ diễn ra ở dãy Alper.
Theo tổ chức này, nhà chức trách cần tăng cường các biện pháp hạn chế để bảo vệ khí hậu trước khi quá muộn.
OEAV kêu gọi tăng cường bảo vệ các sông băng như một phần trong nỗ lực chung nhằm duy trì đa dạng sinh học.
Đồng thời lưu ý rằng việc mở rộng các khu nghỉ dưỡng trượt tuyết đã khiến các vùng Alper chịu áp lực liên tục.
Theo Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO, các sông băng lớn trên toàn cầu đang chứng kiến băng tan ở mức độ lớn nhất.
Kể từ khi được giám sát bắt đầu vào năm 1950, do băng tan cực độ ở cả phía Tây Bắc Mỹ và châu Âu.
Từ chiều tối và đêm 30 tháng 4 đến mùng 4 tháng 4, khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Thanh Hóa đến Phú Yên khả năng xảy ra nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Riêng ngày 2 tháng 5 ở khu vực Bắc Trung Bộ, nắng nóng có khả năng suy giảm.
Tây Nguyên chiều tối và đêm mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Từ ngày mùng 2 đến mùng 5 tháng 5, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối mùng 2 đến mùng 3 tháng 5 có mưa rào và dông rải rác, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Nam Bộ, nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Theo dự báo, từ tháng 5 năm 2024 trên phạm vi toàn quốc, nhiệt độ trung bình phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Khoảng từ 1 đến 2 độ C, có nơi cao hơn 2 độ C.
Tháng 6 năm 2024 cao hơn từ 0,5 đến 1,5 độ C so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2024, nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Khoảng từ 0,5 đến 1 độ C.
Từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2024, nắng nóng tiếp tục xuất hiện tại khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo số đợt nắng nóng ở các khu vực phổ biến cao hơn trung bình nhiều năm.
Tại khu vực Tây Bắc khoảng 4 đến 5 đợt.
Khu vực Đông Bắc 3 đến 4 đợt.
Và đồng bằng Bắc Bộ từ 6 đến 8 đợt.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ 7 đến 9 đợt.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ 4 đến 6 đợt và tại.
Khu vực Tây Nguyên từ 3 đến 4 đợt.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 2 tháng 5.
Tây Bắc Bộ khả năng nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Đông Bắc Bộ khả năng có nắng nóng cục bộ.
Vùng đồng bằng có nắng nóng diện rộng.
Thanh Hóa đến Phú Yên có khả năng xảy ra nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Tây Nguyên và Nam Bộ, nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Tiếp theo sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.